các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành cùng một thanh niên đi xe máy đến điểm chốt chặn kiểm soát dịch covid mười chín tại thôn Lộc Ninh, xã Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Tại đây một nữ cán bộ làm việc tại chốt kiểm soát nhắc nhở việc đeo khẩu trang.
Thì Thành bực tức và phản ứng lại, lấy bao đựng găng tay cao su trên bàn làm việc ném xuống đất.
Rồi lấy hộp đựng khẩu trang trên bàn đánh vào nữ cán bộ nhưng không gây thương tích.
Tiếp đó Thành chỉ tay vào mặt một thành viên khác của chốt định đánh cán bộ này nhưng được can ngăn kịp thời.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 9 tháng tù giam.
Và chiều ngày 27 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đơn vị này đã phá nhanh chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tp Huế.
Vào tối ngày 26 tháng 5, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế.
Đã bắt giữ ba đối tượng gồm Lê Đắc Phương sinh năm 2003.
Trú tại xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy, Nguyễn Đắc Thành sinh năm 2004.
Trú tại phường An Tây tp Huế và Võ Vinh sinh năm 2003, trú tại phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên từ đầu tháng 4 năm 2020.
Đã cùng nhau gây ra 6 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tp Huế với tổng số tiền cướp giật được gần 5 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động và nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Và cũng trong ngày hôm qua, Công an xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với quần chúng nhân dân.
Tổ chức vây bắt tóm gọn đối tượng Lê Thanh Tuấn trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Cùng tăng vật là chiếc xe máy do Tuấn vừa trộm trong đêm tại một tiệm internet.
Vào tối cùng ngày, anh Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Bù Đăng để xe máy trước cửa tiệm internet ở huyện Bù Đăng.
Thì Tuấn cùng một đồng bọn chở nhau bằng xe máy xuất hiện trước cửa tiệm.
Đồng bọn của Tuấn đứng ngoài cảnh giới, còn Tuấn lẻn vào bẻ khóa trộm chiếc xe máy rồi nhanh chóng tẩu thoát thì bị phát hiện.
Truy hô mọi người đuổi bắt, đồng thời trình báo lực lượng chức năng tổ chức chốt chặn.
Khi Tuấn cùng đồn bọn chạy được hơn 10 km đến địa bàn ấp Thuận Tân, xã Thuận Lợi.
Đã bị lực lượng công an xã Thuận Lợi phối hợp với quần chúng nhân dân đón lõng vây bắt.
Riêng đồng bọn của Tuấn đã bỏ trốn, để lại một xe máy cùng một biển số sơ cua kẹp trên xe.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, với thủ đoạn táo tợn và liều lĩnh, từ cuối năm 2019 cho đến tháng 4 năm 2020.
Một ổ nhóm đã trèo tường và phá khóa cổng đột nhập vào nhà dân và các khu nhà trọ.
Để thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Yên Phong gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và trước tình hình trên, công an huyện Yên Phong đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Khẩn trương đấu tranh làm rõ và tóm gọn ổ nhóm trộm cắp manh động này.
Chỉ sau một đêm, hai chiếc xe máy dựng trong lán nhà anh Nguyễn Như Cường.
Ở thôn Thiểm Xuyên, xã Thụy Hòa, huyện Yên Phong không cánh mà bay.
Cổng chính bị mở, một số vật dụng khác cũng đã bị mất.
Trước đó tại gia đình chị Dương Thị Hiền ở thôn Thọ Đức, xã Tam Đa, huyện Yên Phong.
Cũng bị kẻ gian đột nhập phá khóa xe trộm cắp một chiếc xe máy.
Mọi hôm là cũng khóa cửa cẩn thận, thế nhưng mà hôm đấy là sơ ý là không có khóa cửa.
Là trộm là vào ăn trộm, đầu tiên là trộm là nó ăn trộm cái con Abalet kia kìa.
Nhưng mà cái xe đấy là cắm chìa khóa ở đấy.
Nó mở ra là chắc là có cái chống trộm nó phát ra tiếng kêu là nó bỏ.
Nó chuyển sang cái xe quay trắng.
Đến sáng hôm sau dậy thì là phát hiện ra là mất một chiếc xe.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp có diễn biến phức tạp.
Công an huyện Yên Phong đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Và chỉ sau một thời gian ngắn, công an huyện Yên Phong đã làm rõ và bắt giữ.
Nhóm đối tượng gây án là Đặng Văn Vũ, Đặng Văn Mạnh, Khổng Văn Tôn.
Cùng chú huyện Yên Phong và Nguyễn Văn Long, chú huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đây đều là những đối tượng nghiện ma túy.
Có sự câu kết với các đối tượng ngoài địa bàn để trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Vũ là đối tượng chủ mưu cầm đầu, đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Mạnh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thường xuyên rủ nhau đi trộm cắp vào rạng sáng hoặc ban đêm.
Rồi tháo biển kiểm soát, mang xe đi tiêu thụ và lấy tiền mua ma túy cùng nhau sử dụng.
Địa điểm tôi hay chọn để lấy cắp là những nhà dân mà khi không khóa cổng là thứ nhất.
Thứ hai là chỗ đấy nó dễ.
Đột nhập.
Thứ hai nữa là nhà dân, trong nhà dân không có cam.
Và xe hay để ở sân, như là có xe như xe gem hoặc xe quay là chúng tôi hay đột nhập vào lấy.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ cuối năm 2019 đến tháng 4 năm 2020.
Đã gây ra 66 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Yên Phong và huyện Tiên Du, thị xã Từ Sơn.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh và huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Hiện công an huyện Yên Phong đã thu giữ 17 xe máy các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục tập trung điều tra, thu hồi các xe tăng vật khác và nhanh chóng đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật. Trên cơ sở tài liệu.
Đấu tranh với nhóm đối tượng này thì chúng tôi sẽ chỉ đạo lực lượng điều tra nhanh chóng khẩn trương điều tra, phối hợp với phòng cảnh sát hình sự cũng như các đơn vị liên quan để điều tra làm rõ ổ nhóm trộm cắp tài sản, thu hồi tài sản cho người dân. Trên cơ sở đánh giá tính chất địa bàn thì chúng tôi tăng cường cái công tác, thứ nhất là công tác phòng ngừa, khuyến cáo người dân trong việc trông giữ tài sản.
Thứ hai là đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ và tiến hành điều tra kịp thời đối với những vụ án xảy ra trên địa bàn.
Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ ổ nhóm trộm cắp xe máy manh động đã góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân. Để phòng tránh trộm cắp xe máy một cách hiệu quả.
Quan trọng nhất là ý thức của mỗi người dân trong việc tự bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, điều tra làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang mở rộng điều tra vụ án môi giới hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tp hcm vào ngày ba tháng mười năm 2017.
Vào ngày 26 tháng 5 năm 2019, cơ quan điều tra đã ra thông báo truy tìm Vũ Thanh Hà có lai lịch cụ thể như sau.
Họ tên Vũ Thanh Hà, sinh ngày 8 tháng 6 năm 1977 tại tỉnh Hà Nam.
Có tên gọi khác Vũ Tiến Hà, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không.
Nơi cư trú thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Chỗ ở hiện nay chưa xác định.
Những nơi đã cư trú: phòng 2909, tòa nhà 34T Hoàng Đạo Thúy, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. 221.
Tổ 14 đường K2, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Con ông Vũ Tiến Lâm, con bà Hoàng Thị Chi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị Vũ Thanh Hà sớm đến cơ quan điều tra để làm việc.
Ai biết thông tin liên quan hoặc là bị hại của Vũ Thanh Hà đề nghị cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm theo địa chỉ 268 Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hcm, đội 3, PC01, DTV Nguyễn Văn Đạo theo số điện thoại 069 315.
theo địa chỉ hai trăm sáu mươi tám trần hưng đạo phường nguyễn cư trinh quận một tp hcm đội ba pc một